Thành công của nông nghiệp Việt Nam. Thưa quý vị, liên quan tới việc mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chỉ đạo các cơ quan chức năng phải khẩn trương đề xuất để quyết định phương án khả thi nhất mở rộng cảng hàng không này.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải tiếp thu các ý kiến của nhóm tư vấn, tư vấn nước ngoài, hoàn thiện phương án mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, lập điều chỉnh quy hoạch và báo cáo Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trước khi báo cáo Thường trực Chính phủ.
Thông báo số 80 kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp về phương án quy hoạch mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất nêu rõ, việc nghiên cứu mở rộng, nâng cao năng suất của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất là rất quan trọng.
Từ nay đến năm 2020, các cơ quan chức năng liên quan cần khẩn trương đề xuất quyết định phương án khả thi nhất, bảo đảm đáp ứng yêu cầu trước mắt và lâu dài, bảo đảm an toàn và môi trường.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp thu các ý kiến hợp lý, khoa học của nhóm tư vấn.
Phối hợp với tư vấn nước ngoài ADPI hoàn thiện phương án mở rộng và lập điều chỉnh quy hoạch.
Báo cáo Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trước khi báo cáo Thường trực Chính phủ xem xét, quyết định trong tháng 3 năm 2018.
Trong quá trình thực hiện, Bộ Giao thông Vận tải cần phối hợp chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan, bảo đảm phương án đề xuất phải an toàn, hiệu quả.
Năm 2018 này, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố phải làm lại để báo cáo chính phủ, báo cáo Quốc hội thông qua. Do đó, ngân sách thành phố phải tạm ứng để bảo đảm tiến độ của dự án.
Năm 2018, thành phố vẫn phải tạm ứng trên 1.000 tỷ đồng để tiếp tục triển khai dự án.
Từ 1.374 tỷ đô la Mỹ lên 2.143 tỷ đô la Mỹ, tăng 58% với những nguyên nhân tương tự như tuyến metro số.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh kiến nghị Chính phủ duyệt chủ trương tăng tổng mức đầu tư dự án.
Đồng thời tiếp tục giao cho Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thẩm quyền thẩm định và phê duyệt điều chỉnh dự án.
Thưa quý vị, kinh tế biển, trong đó có kinh tế cảng biển.
Được thành phố Đà Nẵng xác định là động lực phát triển trong tương lai.
Vì thế, Đà Nẵng đã tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng cảng biển.
Lấy việc nâng cao chất lượng quản trị và phục vụ khách hàng là trọng tâm.
Đà Nẵng cũng có chiến lược xây dựng thêm cảng biển Liên Chiểu.
Nhằm đảm nhiệm vai trò dịch vụ logistics của khu vực và quốc tế.
Đồng thời chuyển công năng của cảng Tiên Sa hiện nay sang khai thác du lịch bền vững.
Từ năm 2015, để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa qua cảng Đà Nẵng.
Công ty cổ phần cảng Đà Nẵng đã đầu tư 1.200 tỷ đồng nâng cấp mở rộng cảng giai đoạn hai.
Cảng Tiên Sa với quy mô 8,6 hectare để tiếp nhận hàng hóa qua cảng lên 12 triệu tấn một năm.
Tạo nền tảng để cảng Tiên Sa trở thành cảng container hiện đại trong khu vực.
Hiện đại hóa cảng biển bằng nguồn vốn của doanh nghiệp không sử dụng nguồn vốn vay ODA là cách.
Làm quyết đoán của công ty cổ phần cảng Đà Nẵng nhằm nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Quản trị kinh doanh và cạnh tranh với các cảng biển trong khu vực và cả nước.
Chính vì thế, nhiều đối tác có uy tín và thương hiệu đã tìm đến hợp tác xuất nhập khẩu qua cảng Đà Nẵng.
Đặc biệt cái mối quan hệ giữa khách hàng với lại cảng nó rất là chặt chẽ, cái dịch vụ của cảng càng ngày càng được nâng cao.
Con người ấy, đặc biệt là cái tư duy thay đổi rất là nhanh, theo kịp với lại cái xu thế phát triển. Chính vì cái yếu tố.
Con người đấy khiến cho cái chất lượng của cảng càng ngày nó càng đi lên và các doanh nghiệp miền Trung cũng được.
Hưởng lợi, các doanh nghiệp nước ngoài trong cái vận tải cũng được hưởng lợi theo. Đấy là một điều rất là tốt đẹp.
Chúng tôi thấy rằng là cảng Đà Nẵng năm nay về cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng phát triển rất là nhiều.
Đã đầu tư rất là nhiều để tạo điều kiện cho các hãng tàu.
Và các doanh nghiệp tại địa phương có thể là ổn định dịch vụ và phát triển hàng hóa trong thời gian sắp tới.
Cảng Tiên Sa thành phố Đà Nẵng theo thiết kế có công suất 12 triệu tấn một năm.
Hiện nay đã đạt 8 triệu tấn một năm và đang đứng trước tình trạng quá tải và bất cập trong việc.
Sử dụng chung hệ thống giao thông công cộng. Vì thế, thành phố Đà Nẵng đã thông qua quy hoạch xây.
Dựng thêm cảng biển Liên Chiểu với tổng mức đầu tư 17.626 tỷ đồng. Chính phủ đã đồng ý quy hoạch.
Phát triển cảng Liên Chiểu thành trung tâm logistics của cảng Đà Nẵng và đầu tư theo hình thức đối tác.
Công tư PPP, vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA hoặc các hình thức đầu tư phù hợp.
Chúng tôi là một cái cảng biển, là một khâu trong cái chuỗi dịch vụ logistics. Với cái
Sự đi trước về cơ sở hạ tầng và chúng tôi cũng nghĩ rằng là trong một cái tiềm năng với cái.
Điểm kết nối về giao thông, đường bộ, đường sắt, đường biển và ngày càng hoàn hảo. Thì bắt.
đầu hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín nhé
2019 2020 thì cái khả năng phát triển và luân chuyển hàng hóa tại cửa khẩu cảng Đà Nẵng cũng như là.
Tại cái khu vực miền Trung mà thông qua cái cửa khẩu cảng là rất là tốt.
Khi cảng Liên Chiểu đi vào vận hành sẽ đảm nhận chức năng cảng container có công suất thiết kế.
Đến năm 2050 đạt 46 triệu tấn một năm. Trong khi đó, cảng Tiên Sa sẽ trở thành cảng du lịch quốc tế.
Thành phố Đà Nẵng hy vọng việc ưu tiên phát triển kinh tế cảng biển sẽ tạo động lực để Đà Nẵng trở.
Thành đầu mối quan trọng trong vận tải biển.
Và du lịch của Việt Nam với khu vực ASEAN và quốc tế.
Tiếp nối chương trình, khôi phục lễ hội vua Hùng dạy dân cấy lúa.
Ngày thơ Việt Nam 2018, nhà văn Việt Nam đồng hành cùng đất nước.
Sáng nay tại thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ đã diễn ra lễ hội Vua Hùng dạy dân cấy lúa sau 17 năm lễ hội này bị gián đoạn.
Việc khôi phục lễ hội nhằm bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể đặc sắc trên quê hương đất tổ.
Bảo tồn nghi thức xuống đồng tiêu biểu của người Nông.
Lễ hội được bắt đầu bằng lễ rước kiệu từ đình làng về đàn tịch điền thuộc Đồng Lú.
Phường Minh Nông. Theo truyền thuyết, tại đây vua Hùng đã tìm dạy dân cách trồng lúa nước.
Là cái nôi cho nền văn minh lúa nước của nhà nước Văn Lang xưa.
Những nghi thức diễn sướng dân gian không chỉ nói lên nguồn gốc của nghề trồng lúa nước.
Mà còn thể hiện ước vọng về sự sinh sôi của con người và vạn vật, mong muốn người người thạo việc.
Mùa màng bội thu. Việc phục dựng lễ hội Vua Hùng dạy dân cấy lúa thể hiện sự cố gắng của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố Việt Trì trong việc bảo tồn các giá trị văn hóa lịch sử.
Nhất là di sản tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, đồng thời thúc đẩy phát triển du lịch.
Thực hiện mục tiêu xây dựng Việt Trì trở thành thành phố lễ hội về với cội nguồn của dân tộc.
Thưa quý vị, cứ vào khoảng giữa tháng Giêng, vào đúng ngày con rồng, người Mông lại tổ chức lễ cúng rừng.
Với mong muốn cầu cho mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu, dân bản khỏe mạnh, làm ăn phát triển.
Nghi lễ cúng rừng của đồng bào dân tộc Hơ Mông trong dịp đầu năm mới này cũng là dịp để chính.
Quyền tuyên truyền cho người dân nâng cao ý thức về công tác chăm sóc và bảo vệ rừng.
Trước ngày diễn ra lễ hội cúng rừng, bà con dân bản thuộc xã Tung Qua Lìn và các xã lân cận được.
Hòa mình vào không khí vui tươi đầu năm mới với các tiết mục văn nghệ, các trò chơi dân gian mang.
Đậm bản sắc dân tộc. Cùng với đó là cuộc thi đấu các môn thể thao dân tộc giữa các bản.
Hôm nay em vào đây tham gia là em tham gia bài hát và với là tham gia bảng em là tham.
Rán bánh để cúng rừng, để bảo vệ rừng tốt hơn, để không chà phá rừng, để vui tổ chức.
Để vui chơi cho bà con ạ. Lễ cúng rừng của người Hơ Mông ở xã Tung Qua Lìn thường diễn.
Ra vào ngày Thìn của tháng Giêng. Dân bản mỗi hộ một người và phải là nam giới sẽ lên rừng thiêng để.
Chuẩn bị cho nghi thức cúng rừng. Lễ cúng diễn ra tại cây to đẹp nhất của rừng thiêng. Người thầy cúng được.
Chọn là người có uy tín, khỏe mạnh trong bản. Lễ vật dâng tế để cúng rừng gồm một con gà trống.
Lợn, rượu và hương, giấy bản do các hộ dân đóng góp. Các lễ vật này được cúng dâng thần rừng hai lần.
Cúng khi con vật còn sống và sau khi đã chế biến chín. Sau lễ cúng, những người tham dự sẽ tề tựu.
Chung vui chén rượu, cầu chúc cho năm mới gặp nhiều may mắn.
Cúng rừng của người Mông có từ lâu đời rồi. Người Mông cứ vào ngày con rồng của tháng Giêng sẽ.
Tổ chức lễ cúng rừng. Tất cả những người con trai trong bản đều phải tham dự cúng rừng. Cúng rừng là.
Để cầu mong thần rừng và các vị thần khác phù hộ cho dân bản một năm khỏe mạnh, mùa màng tốt tươi.
Trâu bò và lợn gà phát triển không bị ốm đau, rừng cây xanh tươi để bảo vệ cho dân bản.
Có gỗ làm nhà, có nước để uống.
Về cái cúng rừng ấy, cái đấy là nó có một cái cúng để bảo vệ cho cả môi trường và cả con người.
Và cả màu màng thu được nhiều và có nước để sản xuất, mới là cả bảo vệ cả trâu.
Cả bò, tất cả mọi người để ổn định cuộc sống. Từ cái khi đó thì bây giờ bà con nhân dân cơ bản là.
Bảo vệ được rừng tốt thì hàng năm nước để làm ruộng, làm cày cấy thì cũng thoải mái.
Lễ hội cúng rừng của người Hơ Mông ở xã Tung Qua Lìn nói riêng và tỉnh Lai Châu nói chung.
Ngoài ý nghĩa tâm linh, nghi lễ cúng thần rừng còn có ý nghĩa lớn trong việc gắn kết cộng đồng.
Các dân tộc, gắn con người với thiên nhiên. Đây cũng là dịp để tổng kết, triển khai công tác chăm sóc.
Bảo vệ rừng của địa phương và nâng cao ý thức của người dân về công tác chăm sóc và bảo vệ rừng.
Thưa quý vị, với mong muốn một năm mới ra khơi sẽ thuận buồm xuôi gió, tôm cá đầy khoang.
Sáng nay, ngày rằm tháng Giêng, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với xã Cảnh Dương.
Huyện Quảng Trạch tổ chức lễ hội cầu ngư và phát động lễ gia quân đánh bắt hải sản đầu năm 2000.
Cứ vào dịp rằm tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Người dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình lại rộn ràng tổ chức lễ hội cầu ngư.
Để tàu thuyền chuẩn bị ra khơi đánh bắt hải sản. Người dân xã Cảnh Dương sống chủ yếu nhờ nghề biển.
Đến nay, xã có đội tàu cá gần 1 chiếc, trong đó có trên 300 tàu cá đánh bắt ở vùng xa bờ.
Hàng năm, sản lượng khai thác thủy sản của làng Cảnh Dương đạt trên 4.200 tấn, với doanh thu đạt gần 400 tỷ đồng.
Năm 2018, Cảnh Dương đề ra chỉ tiêu phấn đấu.
Khai thác đạt trên 5 tấn hải sản. Đây là làng biển có bề dày văn hóa hơn 400 năm.
Với nhiều phong tục độc đáo riêng có. Vì vậy, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình đang phối hợp với chính.
Quyền địa phương xây dựng làng biển Cảnh Dương thành làng du lịch văn hóa biển đầu tiên của tỉnh.
Cảnh Dương ngoài là một cái địa phương có các cái giá trị bảo tồn về những giá trị văn hóa.
Truyền thống thì còn có một cái làng biển, có cái vùng quê đẹp, có cái nhiều di tích lịch sử.
Văn hóa rất là đặc biệt và làm những cái điều kiện.
Để du khách trong và ngoài nước biết đến và trong cái thời gian sắp tới, cùng với sự phối hợp.
Của Sở Du lịch với xã thì chúng tôi cũng đang có ý định xây dựng làng Cảnh Dương trở thành một làng.
Văn hóa du lịch kiểu mẫu với đầy đủ các sản phẩm mới là hấp dẫn và đặc trưng để thu hút du khách.
Trong và ngoài nước đến với Quảng Bình nhiều hơn. Thông qua lễ cầu ngư, người dân xã Cảnh Dương còn.
Nêu cao tinh thần hăng hái khai thác hải sản để vừa tạo thu nhập cho gia đình.
Vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về tuần lễ Ngày thơ Việt Nam năm 2018. Sáng nay.
Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 đã khai mạc tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội. Ngày thơ Việt Nam.
Năm nay được tổ chức trên cả nước, đúng vào dịp kỷ niệm 70 năm bài thơ Nguyên Tiêu bất hủ của.
Chủ tịch Hồ Chí Minh ra đời. Với chủ đề Nhà văn Việt Nam đồng hành cùng đất nước.
Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 hướng tới việc đồng hành với những vấn đề sống còn của dân tộc.
Của nhân dân với người lao động sáng tạo trên tất cả các lĩnh vực của đời sống, nhất là những con.
Người đang đứng ở đầu sóng ngọn gió, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ. Đó cũng chính là những nhân vật.
Trung tâm của văn học thời kỳ đổi mới, là cảm hứng không bao giờ vơi cạn của nhà thơ cũng như.
Người lao động văn học trên cả nước. Biểu tượng chính của Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 được ban.
Tổ chức chọn là Cánh buồm thơ. Năm 2018 cũng là năm đầu tiên Hội Nhà văn Hà Nội và Hội Nhà văn Việt Nam.
Phối hợp tổ chức hai sân thơ, sân thơ truyền thống và sân thơ trẻ. Các hoạt động trên là bước chuẩn.
Bị quan trọng để tiến tới việc đưa Ngày thơ Việt Nam dần trở thành Ngày Văn học Việt Nam, góp phần.
Tôn vinh thơ, văn xuôi, lý luận phê bình và sự tiếp cận của công chúng với văn chương.
Những gì mà chúng ta làm được trong 15 năm qua cho phép chúng ta đã nghĩ tới một ngày.
Ngày văn học. Và đúng năm nay chúng tôi đã làm Ngày thơ Việt Nam theo cái nghĩa ngày văn học.
Cách đây 3 ngày, chúng tôi đã tổ chức thành công cuộc hội thảo đổi mới thơ Việt Nam.
Thơ và những vấn đề thơ đương đại Việt Nam. Tiếp đó là cuộc hội thảo về tiểu thuyết và đổi mới.
Tư duy tiểu thuyết rất thành công. Và cái ngày hôm qua là ngày hội thảo về thơ ca của các câu lạc bộ thơ trên toàn quốc. Đến hôm nay.
Ngày thơ Việt Nam là nơi gặp gỡ, giao lưu của những người yêu thơ thuộc nhiều thế hệ trên khắp cả nước.
Thơ thì mình cũng rất yêu và đến đây thì có một cái không gian để cho thế hệ trẻ của chúng mình có thể học hỏi thêm được các thế hệ trước và cảm thấy là thơ ở trong này rất phong phú.
Ngày thơ Việt Nam là hoạt động hấp dẫn nhân dịp đầu xuân năm mới và đã trở thành một nét đẹp trong đời sống văn hóa của người Việt. Thưa quý vị, Tết Donation, cho đi để nhận lại nhiều hơn là chương trình quyên góp ngày Tết đầy tính nhân văn do các bạn học sinh trên địa bàn thành.
Thành phố Hà Nội tổ chức. Đúng như tên gọi của sự kiện, các bạn trẻ tiếp nhận những món quà Tết được chia sẻ từ người dân thủ đô và đem trao cho những người có hoàn cảnh còn khó khăn, kém may mắn vì một mùa xuân mới ấm áp hơn cho tất cả mọi người.
Những hành động đẹp của các bạn trẻ thủ đô đang có sức lan tỏa mạnh và được nhiều người dân tại Hà Nội đón nhận.
Tết Donation là sự kiện thường niên, đây là năm thứ năm sự kiện được tổ chức nhằm mục đích quyên góp nguồn đồ ăn khô, chủ yếu là bánh kẹo còn dư lại, bảo đảm nguyên chất lượng chưa được sử dụng từ các cá nhân, gia đình, khách sạn.
Sau mỗi dịp Tết Nguyên đán cho những mảnh đời kém may mắn.
Trên mọi miền đất nước.
Em cũng muốn tận dụng đồ ăn đấy để mang tới những suất ăn cho người có hoàn cảnh khó khăn. Hiện tại thì số đồ ăn bọn em tích góp được cho đến bây giờ thì đã ngang bằng với cả của năm trước.
Nên là khi mà sự kiện kết thúc thì em hy vọng là con số này sẽ phá kỷ lục của các năm trước.
Với thông điệp cho đi để nhận lại nhiều hơn, các bạn trẻ trong ban tổ chức sự kiện hy vọng sẽ lan tỏa tình yêu thương, đồng hành cùng những con người còn khó khăn, đồng thời nâng cao ý thức của các bạn trẻ về tiết kiệm lương thực, thực phẩm cũng như tạo được nhiều ảnh hưởng tích cực hơn nữa.
Trong xã hội.
Đây là những món quà do chính tay những thành viên trong ban tổ chức làm.
Đó, những chiếc móc chìa khóa, cái kẹp sách và chiếc vòng tay.
Tuy là những món quà đấy không lớn lao lắm nhưng mà nó là món quà đến từ tấm lòng của chúng em.
Như thay lời cảm ơn chân thành chúng em muốn gửi tới những bạn đã tới quyên góp vì đã ủng hộ và giúp đỡ chúng em ạ.
Tham gia Tết Donation, các bạn trẻ được trải nghiệm hoạt động xã hội mới mẻ thông qua mô hình cứu trợ thực phẩm.
Thay vì bỏ phí những đồ ăn, bánh kẹo còn nguyên chất lượng vì không sử dụng đến sau mỗi dịp Tết.
Chúng ta hoàn toàn có thể quyên góp tới quỹ Tết Donation để sẻ chia giúp đỡ những mảnh đời còn khó khăn.
Thực sự cần tới chúng trên mọi miền đất nước.
Em cũng mong muốn là các em nhỏ sẽ cảm thấy hạnh phúc và biết rằng là ở ngoài kia thì vẫn còn rất là nhiều người quan tâm đến các em.
Và mong là các em có thể cảm nhận được một chút tấm lòng của chúng em ạ.
Có thể những món quà đấy nó không thực sự là gì cả, nhưng mà dù sao thì em cũng nghĩ trong đó đó là cái gì mà chúng em chắt chiu được.
Chúng em dành dụm được một chút, cũng là một tấm lòng của chú em dành cho các em nhỏ.
Một phần là mong muốn sẽ không để phí bánh kẹo, một phần nữa là muốn giúp những người mà chưa có điều kiện để được đón một cái Tết đầy đủ.
Thì em muốn họ được đón một cái Tết trọn vẹn nhất, mặc dù có hơi muộn một xíu. Trong phần tin quốc tế, Mỹ sẽ áp thuế suất cao đối với.

hẹn gặp lại các em trong những video tiếp theo
Tuần được trả mức lương cao hơn từ 50 đến 100% so với bình thường. Luật này sẽ có hiệu lực từ tháng 7 đối với các doanh nghiệp lớn.
Sau đó sẽ áp dụng với công ty nhỏ hơn. Nhiều doanh nghiệp đã phản đối dự luật này do họ sẽ.
Phải chi thêm 11 tỷ đô la để duy trì sản lượng. Tuy nhiên, chính phủ Hàn Quốc cho rằng đây là.
Biện pháp cần thiết nhằm cải thiện năng suất lao động, đồng thời kỳ vọng gia tăng tỷ lệ sinh.
Và ngăn chặn tình trạng già hóa dân số đang ở mức báo động.